Sáng ngày 14 tháng 6 tại Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Tổ chức hội nghị chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Từ đầu năm 2018 đến nay, lực lượng cảnh sát biển đã phát hiện, điều tra, bắt giữ và xử lý 395 vụ với 867 đối tượng.
Khởi tố 95 vụ với 152 đối tượng, tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính hơn 6 tỷ đồng, tăng vật xử lý hơn 300 tỷ đồng.
Lực lượng hải quan đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 23.802 vụ việc, tiến hành khởi tố 77 vụ án hình sự và thu ngân sách đạt gần 500 tỷ đồng.
Tại hội nghị, hai bên cũng chia sẻ những kinh nghiệm và đưa ra các giải pháp nhằm khắc phục hạn chế khó khăn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển giữa hai lực lượng để đấu tranh và ngăn chặn có hiệu quả.
Trong công tác phòng chống buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép trên biển.